Vào ngày mai, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm lại đối với bị cáo Trần Thị Hiền.
Mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên bị sát hại vào dịp Tết 2019 và Vì Thị Thu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ở phiên sơ thẩm diễn ra vào tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vì Thị Thu tù trung thân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Sau đó hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu oan.
Theo bản án sơ thẩm, do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng, đòi nhiều lần không được.
Nên các đối tượng đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của Trần Thị Hiền để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần hãm hiếp nạn nhân và sau đó là sát hại.
Vụ án từng gây rúng động dư luận trong dịp Tết 2000.
Bị lực lượng chức năng kiểm tra khi có dấu hiệu phạm pháp trong đêm khuya, hai đối tượng Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười.
Đã manh động dùng hung khí tấn công tổ công tác hòng tẩu thoát.
Cả hai bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nghiện ma túy nên vào đêm khuya ngày 15 tháng 3, Dũng và Mười chở nhau đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Khi gặp tổ tuần tra, cả hai đã tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng lợi dụng đêm tối, Dũng đã rút dao thủ sẵn trong người tấn công, chống trả thành viên tổ công tác.
Khiến anh Nguyễn Minh Hiến, bảo vệ dân phố bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ được đối tượng Dũng.
Truy đuổi bắt giữ được Võ Đức Mười ngay sau đó.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai đã kiểm tra phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Sapa, thị xã Sapa.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà nghỉ Minh Thúy ở tổ 5 phường Sapa.
Phát hiện hai người đàn ông có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Trần Cường.
Và Nguyễn Tuấn Long cùng chú xã Hùng Việt, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ vật chứng gồm ma túy tổng hợp các loại.
Cùng nhiều tài liệu dụng cụ dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đến 23 giờ khuya ngày 17 tháng 3, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã tìm thấy thi thể bé gái 15 tuổi là một trong ba bé gái bị nước cuốn trôi mất tích.
Ở trong lòng hồ thủy điện Cần Đơn vào tối cùng ngày.
Trước đó vào chiều cùng ngày, ba bé gái từ 15 đến 16 tuổi cùng chú xã Thiện Hưng.
Huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đến khu vực lòng hồ thủy điện Cần Đơn.
Thời điểm đó lòng hồ đang cạn nên cả ba cháu bé đã xuống phía dưới để chơi.
Và đến khoảng 16 h 30 phút chiều cùng ngày, nước bắt đầu dâng cao.
Ba cháu bé bất ngờ bị nước cuốn trôi mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, sử dụng các phương tiện chuyên dụng.
Triển khai tìm kiếm ba cháu bé.
Sau nhiều giờ đồng hồ tìm kiếm đến 23 giờ khuya cùng ngày.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy thi thể của một cháu bé cách hiện trường hơn 200 mét.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Nữ tài xế trong vụ va chạm giao thông trên phố Trần Cung, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào ngày 5 tháng 3 gây ồn ào dư luận, đã nộp số tiền phạt 11 triệu đồng.
Cho hành vi điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn.
Trước đó, nữ tài xế này đã bị xử phạt 35 triệu đồng về hành vi điều khiển ô tô.
Mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Như vậy tổng số tiền phạt nữ tài xế này phải nộp cho hai hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Và điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn là 46 triệu đồng.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội vừa bắt giữ nhóm thanh thiếu niên mang hung khí.
Gây ra một số vụ cướp tài sản trên địa bàn thành phố.
Sáu đối tượng bị bắt có độ tuổi từ 16.
Đến 20 đều ở phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản vào lúc 0 giờ 47 phút ngày 15 tháng 3.
Tại khu vực tuyến phố Lê Lợi thuộc phường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông.
Nhóm cướp hết sức manh động, liều lĩnh, sử dụng hai xe máy, cầm theo hung khí là hai tuyếp sắt hàn.
Dao phóng đi trên các tuyến phố vắng người qua lại, chặn người đi đường để cướp tài sản.
Với phương thức này thì cả nhóm đã gây ra 4 vụ cướp tài sản của người.
Đi đường vào ban đêm tại các quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và Hà Đông.
Công an thành phố Hà Nội đề nghị ai là bị hại.
Người biết thông tin các vụ việc nêu trên liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Tại địa chỉ số 7 Thiền Quang, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hoặc theo số điện thoại của đồng chí Hoàng Thế Hiển, đội trưởng đội trọng án 0983 304 879.
Để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trước tình hình các nhóm đối tượng vì lợi nhuận.
Khai thác nguồn lợi thủy sản mà có hành vi cố ý gây thương tích.
Và hủy hoại tài sản trên vùng biển thuộc địa bàn tỉnh Cà Mau trong thời gian gần đây.
Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện có tuyến ven biển.
Thực hiện quyết liệt các biện pháp truy quét mạnh mẽ nhóm đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Để tranh giành ngư trường, giữ gìn an ninh trật tự giúp cho ngư dân an tâm bám biển vươn xa.
Phản ánh tại địa bàn huyện U Minh.
Đây là nhóm thanh niên gồm 8 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh.
Khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Hầu hết các đối tượng trên đều trú tại xã Khánh Bình Tây và Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời.
Chỉ vì tranh chấp nguồn lợi từ việc khai thác thủy sản trên ngư trường thuộc địa bàn huyện U Minh.
Phạm Thế Công ở huyện U Minh đã có hành vi dùng hung khí, thậm chí súng bắn đạn trì.
Để tấn công ngư dân trên các tàu cá đang đánh bắt thủy hải sản.
Coi như sau khi mà có cái sự việc xảy ra tranh chấp thì các đối tượng này rất là manh động.
Và là có những cái thái độ coi như xem thường pháp luật và có những cái có thể là tấn công.
Bất cứ những cái hung khí gì đến các cái đối phương của mình.
Vì vậy trong thời gian qua thì thấy rằng là các đối tượng này rất là.
Hung hãn và cần phải có cái biện pháp xử lý làm thế nào đó để trong thời gian tới mình được tốt hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Trí Tâm.
Trú tại huyện Trần Văn Thời, cũng đang bị công an huyện U Minh khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Do tranh chấp vị trí khai thác thủy sản trên ngư trường thuộc địa bàn xã Khánh Hội, huyện U Minh.
Nên vào ngày 29 và 30 tháng 12 năm 2023, Tâm và các thuyền viên trên tàu đã tấn công qua lại với tàu cá khác.
Hậu quả khiến hai ngư dân bị thương phải đưa vào bờ cấp cứu.
Theo lời trình báo của các ngư dân, hầu hết họ bị tấn công một cách bất ngờ.
Các đối tượng dùng phương tiện nhỏ có công suất lớn.
Trên đó chứa sẵn gạch, đá, vỏ ốc cùng với các dụng cụ và hung khí khác cặp sát vào tàu của họ khống chế.
Không cho khai thác, sau đó tấn công gây thương tích cho các thuyền viên.
Tụi em quýnh câu quýnh lú dưới này. Thì bây giờ có vụ con sò cò với có con lụa thì ảnh xâm chiếm xuống tới dưới này ảnh làm. Thì tụi em bức xúc quá, tụi em tranh giành lại bên đất Cà Mau tụi em để quýnh lú quýnh câu. Trước tình trạng trên, các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương có tuyến ven biển đã triển khai mạnh mẽ nhiều biện pháp.
Để xử lý nghiêm các nhóm đối tượng côn đồ, hung hãn, tranh chấp ngư trường gây mất an ninh trật tự tại các vùng biển.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh cũng kêu gọi bà con ngư dân nên chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Trong việc khai thác cái nguồn lợi thủy sản trên biển, không được tranh giành bến bãi.
Rồi việc coi như.
Có những cái mâu thuẫn dẫn đến cái cố ý gây thương tích và gây thiệt hại tài sản cho người khác.
Nếu người nào cố tình vi phạm thì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhằm lập lại an ninh trật tự, giữ vững môi trường lành mạnh trong khai thác nguồn lợi thủy hải sản trên các ngư trường.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng của cả tỉnh Cà Mau tiếp tục tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các nhóm đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật trên các vùng biển nhằm tạo sự tin tưởng.
giúp ngư dân yên tâm
Yên tâm bám biển vươn xa, giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Võ Ngọc Hà Quyên.
Trú tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định như sau.
Võ Ngọc Hạ Quyên, chuyên kinh doanh mua bán bất động sản tại tp hcm.
Để tạo được lòng tin, Quyên đã nhiều lần vay mượn tiền của các bị hại.
Ban đầu trả đầy đủ tiền gốc và lãi.
Sau đó lại kêu gọi góp vốn mua các nhà đất có giá trị cao.
Tại khu vực trung tâm thành phố hoặc huy động vốn cho vay đáo hạn ngân hàng.
Cơ quan công an xác định từ năm 2019 đến năm hai nghìn.
Với phương thức thủ đoạn như trên.
Võ Ngọc Hạ Quyên đã chiếm đoạt của nhiều bị hại tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của Võ Ngọc Hạ Quyên.
Và các đối tượng có liên quan.